Tiếp tục với các tin tức an ninh trật tự cập nhật, Phòng An ninh mạng và Phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao Công an tỉnh Thừa Thiên Huế cho biết.
Đơn vị vừa phối hợp với phòng cảnh sát hình sự và các đơn vị nghiệp vụ của công an tỉnh phá thành công chuyên án cho vay lãi nặng.
Với số tiền cho vay lên đến 35 tỷ đồng, bắt giữ hai đối tượng có liên quan.
Hai đối tượng bị bắt giữ là Lương Hoàng Nhật Nam, đối tượng cầm đầu, và Huỳnh Văn Trường Phát.
Kết quả điều tra ban đầu từ năm 2020, hai đối tượng đăng quảng cáo hoạt động cho vay trên mạng xã hội Facebook với nội dung.
Cho vay lãi suất từ 3.000 đồng đến 11.500 đồng một triệu một ngày, tương đương với mức từ 109,5% một năm đến 419,75% một năm.
Hai đối tượng còn dùng thủ đoạn chia nhỏ lãi suất vay bằng hai hợp đồng và phân chia tiền lãi thành nhiều khoản phí khác nhau.
Để trốn tránh sự phát hiện của cơ quan chức năng.
Ngoài ra trong quá trình cho vay, nếu các trường hợp đến hạn chưa trả kịp, các đối tượng này sẽ thuê người đe dọa.
Theo dõi vị trí xe và đến tận nhà để đòi xe xiết nợ.
Từ năm 2020 đến thời điểm bị bắt giữ, các đối tượng đã lập hơn 2.000 hợp đồng vay tiền.
Với số tiền cho vay lên đến 35 tỷ đồng, thu lợi bất chính trên 7 tỷ đồng.
Trong khi đó, thì công an tỉnh Thanh Hóa, công an huyện Hà Trung vừa đồng loạt khám xét bắt giữ 5 đối tượng.
Và xử lý vi phạm hành chính một đối tượng có hành vi cho vay lãi nặng trong giao dịch dân sự.
Với mức lãi suất giao động từ 3.000 đồng đến 5.000 đồng một triệu đồng một ngày.
Thu lời bất chính hơn 400 triệu đồng.
Năm đối tượng bị bắt giữ gồm Trần Đức Bình, Lê Văn Thiệp, Phùng Minh Cường, Phạm Ngọc Chiến.
Nguyễn Văn Liêu cùng chú tại huyện Hà Trung.
Tại cơ quan công an thì các đối tượng khai nhận đã bắt đầu hoạt động tín dụng đen từ năm 2020.
Để đối phó với các cơ quan chức năng.
Khi có người đến hỏi vay tiền thì các đối tượng sẽ chỉ viết giấy vay nợ và thỏa thuận miệng với nhau.
Về mức lãi suất hoặc ghi qua các thiết bị điện tử và cất giấu ở nhiều nơi khác nhau.
Khi nghi ngờ bị lực lượng công an phát hiện thì các đối tượng sẽ nhanh chóng tiêu hủy chứng cứ.
Để thể hiện hành vi phạm tội của mình.
Cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh Lạng Sơn vừa ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố các bị can.
Đối với 4 đối tượng trú tại huyện Đình Lập về hành vi tổ chức cho người khác nhập cảnh trái phép.
Chiều ngày 22 tháng 1, tổ công tác công an huyện Đình Lập phát hiện xe ô tô.
Do Nông Mạnh Dũng điều khiển.
Trên xe chở ba người phụ nữ có hành vi nhập cảnh trái phép từ Trung Quốc vào Việt Nam.
Qua đường mòn khu vực biên giới thuộc địa phận xã Bắc Sa, huyện Đình Lập.
Trước đó, ba người phụ nữ này đã xuất cảnh trái phép sang Trung Quốc để tìm kiếm việc làm.
Quá trình điều tra làm rõ, các đối tượng Vương Văn Chuyển, Vương Thanh Hiếu, Vương Văn Hảo.
Cùng chú tại xã Bắc Sa đã tổ chức đón và đưa ba người phụ nữ nhập cảnh trái phép.
Đến địa phận xã Kiên Mộc, huyện Đình Lập bằng xe ô tô.
Sau đó thì gọi Nông Mạnh Dũng là lái xe taxi để thuê chở ba người phụ nữ trên ra thành phố Lạng Sơn.
Với tiền công 2 triệu đồng. Hiện vụ việc tiếp tục được cơ quan công an điều tra làm rõ.
Thưa quý vị, tình hình hoạt động tội phạm mua bán người vẫn diễn biến phức tạp với thủ đoạn tinh vi.
Nhiều người đã cả tin bị lừa bán sang nước ngoài.
Tại tỉnh Con Tum đã có trường hợp tin lời người mai mối việc làm qua mạng xã hội.
Sau đó bị lừa bán cho tổ chức hoạt động bất hợp pháp ở nước ngoài.
Cuối tháng 12 năm 2023, một gia đình trên địa bàn thành phố Con Tum.
Trình báo về việc con trai đang làm việc tại thành phố Hồ Chí Minh.
Bị một số đối tượng lừa bán sang Myanmar.
Sau khi tiếp nhận tin báo, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về trật tự xã hội.
Đã nhanh chóng triển khai, xác minh, đồng thời phối hợp với tổ chức phi chính phủ.
Lên phương án giải cứu nạn nhân.
Đến ngày 16 tháng 1 năm 2024, tiến hành giải cứu thành công nạn nhân.
Cùng 6 nạn nhân khác là công dân của Việt Nam về nước.
Do không đáp ứng được yêu cầu công việc nên nạn nhân bị bán sang nhiều công ty khác nhau.
Ở Myanmar như một món hàng.
Trong quá trình làm việc tại Myanmar, nạn nhân bị quản lý, giám sát chặt chẽ.
Đánh đập nếu không làm việc hoặc không đạt chỉ tiêu giao.
Nạn nhân đã tìm cách liên lạc báo cho gia đình biết.
Và nhờ lực lượng công an tỉnh Kon Tum giải cứu. Khi qua nước ngoài thì các đối tượng đã bắt buộc tôi tạo những cái Facebook để lừa đảo người dân.
Và những cái lúc mà tôi không lừa đảo được thì họ đã sử dụng đánh đập.
Và tra khảo bắt buộc tôi phải phối hợp và làm việc với họ.
Tôi đang sống trong vùng nội chiến ở Myanmar nên cảm thấy rất bất an.
Nên đã tìm cách liên lạc với gia đình.
Và gia đình đã tìm cách trình báo cơ quan chức năng tỉnh Kon Tum.

Qua sự việc trên thì phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Kon Tum cũng khuyến cáo công dân.
Khi có nhu cầu tìm việc làm phải hết sức cảnh giác trước những thông tin tràn lan và không rõ nguồn gốc trên mạng xã hội.
Nên đến những trung tâm giới thiệu việc làm uy tín và hợp pháp.
Nếu phát hiện các trường hợp mà có biểu hiện là nghi ngờ đang dụ dỗ lừa gạt mình để bán ra nước ngoài.
Thì cần liên hệ.
Đến cơ quan công an để được hỗ trợ và giải quyết.
Thời gian qua, lực lượng chức năng tỉnh Con Tum phối hợp phát hiện, bắt giữ, khởi tố một số đối tượng.
Liên quan đến các vụ buôn bán người và giải cứu thành công nhiều nạn nhân.
Lực lượng chức năng cũng khuyến cáo người lao động có nhu cầu đi làm việc ở nước ngoài.
Cần liên hệ trực tiếp với các doanh nghiệp có giấy phép hoạt động dịch vụ đưa người lao động Việt Nam.
Đi làm việc ở nước ngoài theo hợp đồng để tìm hiểu thông tin có liên quan.
Một vụ tai nạn giao thông vừa xảy ra, hai xe máy đối đầu trên đường Hồ Chí Minh đoạn qua tỉnh Thanh Hóa.
Khiến ba thanh niên tử vong tại chỗ, hai người đi cấp cứu.
Vụ tai nạn giao thông nghiêm trọng trên xảy ra vào khoảng 21 h 30 phút tối qua ngày 26 tháng 1.
Trên đường mòn Hồ Chí Minh, đoạn chạy qua xã Xuân Phú, huyện Thọ Xuân.
Vào thời điểm trên, nam thanh niên sinh năm 2000 trú tại huyện Như Xuân điều khiển xe máy chở theo hai người.
Khi đến đoạn đường trên thì xảy ra va chạm với xe máy đi ngược chiều do một nam thanh niên khác.
Sinh năm 2001, trú tại huyện Như Xuân điều khiển, chở theo một người.
Cú va chạm mạnh khiến ba người tử vong tại chỗ, là hai người khác bị thương được đưa đi cấp cứu tại bệnh viện.
Lực lượng công an đang điều tra làm rõ nguyên nhân xảy ra vụ tai nạn.
Thưa quý vị và các bạn, ngày hôm nay Tòa án Nhân dân tỉnh Phú Yên đã tổ chức xét xử sơ thẩm.
Đối với bị cáo Nay Y Blang trú tại thôn Bưng Bê, xã Ea Lâm.
Huyện Sông Hinh, tỉnh Phú Yên về tội lợi dụng các quyền tự do, dân chủ.
Xâm phạm lợi ích của nhà nước, quyền lợi ích hợp pháp của tổ chức cá nhân.
Theo cáo trạng năm 2019, Nay Y Blang tham gia tổ chức Hội Thánh Tin Lành Đấng Christ Tây Nguyên.
Là tổ chức phản động núp bóng tôn giáo để tập hợp lực lượng chia rẽ khối đoàn kết dân tộc.
Kích động ly khai tự trị.
Nay Y Blang đã tổ chức tụ tập nhóm cầu nguyện trái phép, cung cấp thông tin sai sự thật.
Về tự do tín ngưỡng tôn giáo tại huyện Sông Hinh, tỉnh Phú Yên.
Vu cáo xuyên tạc chính sách tôn giáo, xâm phạm lợi ích của nhà nước Cộng hòa xã hội chủ nghĩa Việt Nam.
Tại phiên tòa, bị cáo Y Blang đã thừa nhận khai rõ hành vi phạm tội của bản thân.
Hội đồng xét xử đã tuyên phạt bị cáo Nay Y Blang 4 năm 6 tháng tù giam.
Phạm Quốc Huy sinh năm 1974, trú tại phường Tân Mai, thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai.
Là hung thủ gây ra vụ nổ súng ở tỉnh Vĩnh Long.
Một người chết và hai người bị thương vừa được phát hiện đã tự sát.
Tại nghĩa trang thành phố Biên Hòa, phường Long Bình, thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai.
Trước đó vào ngày 25 tháng 1, người dân nghe tiếng súng nổ tại ấp Phước Trinh.
xã Bình Phước, huyện Mang Thít, tỉnh Vĩnh Long nên đi đến kiểm tra.
Thì phát hiện ba người bị thương gồm Hồ Bình Đẳng, Hồ Ngọc Cẩn và vợ là Nguyễn Thị Kim Huê.
Huê đã tử vong trên đường được đưa đi cấp cứu.
Bước đầu xác định nguyên nhân là do Phạm Quốc Huy có mâu thuẫn tiền bạc với Hồ Bình Đẳng.
Nên đến nhà Đẳng để giải quyết mâu thuẫn.
Thì gặp ông Cẩn và bà Huệ là bà con của Đẳng ra can ngăn và bị Huy bắn gây thương tích.
Tiếp nhận thông tin, Phòng Trọng án Cục Hình sự Bộ Công an phối hợp với Phòng Cảnh sát Hình sự.
Các tỉnh Vĩnh Long, Đồng Nai, Ninh Bình, thành phố Hồ Chí Minh và các tỉnh miền Tây Nam Bộ.
Truy xét nóng đối tượng gây án.
Sáng ngày 26 tháng 1, Phạm Quốc Huy được phát hiện đã tử vong tại khuôn viên nghĩa trang.
Thành phố Biên Hòa. Trên đầu đối tượng có vết thương, trên tay vẫn còn cầm khẩu súng ngắn.